Số đối tượng này sẽ là có hành vi chống đối và đối với các cái vật dụng các đối tượng này chuẩn bị có khả năng gây sát thương cao thì tôi cũng đã yêu cầu anh em là cũng chuẩn bị các cái phương án trong quá trình mà các đối tượng chống đối để kịp thời khống chế bắt xử lý, hạn chế đến mức thấp nhất cái hậu quả xảy ra. Bất chấp sự giải thích của lực lượng chức năng, sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, Phượng cùng Đào, Phân là chị gái và con của Phượng cùng một số người thân trong gia đình liên tục chửi bới, thậm chí dùng răng cắn, khúc cây, gậy quấn rẻ tẩm xăng và nước sôi pha chất bẩn tấn công lực lượng công an.
Trong lúc Phượng tẩm xăng đốt ném vào lực lượng thi hành công vụ thì xăng cháy khiến Phượng bị bỏng và được chính quyền địa phương đưa đến cơ sở y tế điều trị. Đồng thời triển khai lực lượng dập tắt đám cháy, khống chế các đối tượng quá khích.
Ngày 31 tháng 8, Đào và Phân bị khởi tố, tạm giam để điều tra. Riêng đối tượng Phượng, lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Chống người thi hành công vụ, đi ngược lại lợi ích chung của toàn xã hội, đó là những hành vi cần phải được lên án và xử lý nghiêm để.
Đảm bảo tính thượng tôn của pháp luật, mỗi người dân cũng cần nâng cao nhận thức, tuyên truyền, vận động người thân chấp hành chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, không để xảy ra những trường hợp đáng tiếc như trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Bùi Văn Hùng và Trương Thị Linh cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai bắt quả tang Hùng và Linh đang tàng trữ một gói ma túy có trọng lượng 20 gram.
Qua đấu tranh, Linh khai nhận nhiều lần đi đến địa bàn huyện Xuân Lộc mua ma túy về phân nhỏ bán cho người nghiện.
Còn Hùng chở Linh đi mua ma túy, khi về Linh cho Hùng ma túy để sử dụng.
Được biết, đối tượng Linh đang được hoãn thi hành án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, nay lại tiếp tục tái phạm.

so với cùng kỳ nghỉ lễ của năm hai nghìn hai mươi hai tăng ba mươi hai vụ tăng mười chín người chết tăng hai mươi một người bị thương

tước hai sáu giấy phép lái xe các loại

tạm giữ một trăm ba mươi chín ô tô ba sáu trăm linh mô tô và ba mươi hai phương tiện khác
Thương. Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp, ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng, tước 2.006 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 139 ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác. Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn 2.866 trường hợp, ma túy 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp, quá khổ giới hạn 8 trường hợp, vi phạm tốc độ 1.757 trường hợp.
Hôm nay mùng 4 tháng 9, rất nhiều người dân trở lại các thành phố lớn khiến cho lượng phương tiện trên nhiều tuyến đường cửa ngõ dẫn vào thủ đô thăng cao.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại thành phố Hà Nội, sáng ngày 4 tháng 9, ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ Quốc khánh, trên một số các tuyến đường tại Hà Nội có xảy ra ùn ứ giao thông nhưng không ùn tắc kéo dài.
Tại khu vực các bến xe khách Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm, hoạt động vận tải hành khách ở mức trung bình. Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo tốt, không xảy ra tình trạng lộn xộn ùn ứ hành khách tại bến.
Trên quốc lộ 1 đoạn từ vòng xoay Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long đến cầu Mỹ Thuận, phương tiện lưu thông đông, nhiều nhất là xe mô tô.
Hướng quốc lộ 57 đoạn xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, người dân vẫn lưu thông đông và chậm, tuy nhiên không xảy ra tình trạng kẹt xe tại hai bên đầu bến.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân, Ban quản lý bến phà Đình Khao đã bố trí phà và sắp xếp nhân lực đảm bảo vào các giờ cao điểm, tránh ùn tắc cục bộ trước, trong và sau thời gian nghỉ lễ. Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Đình Toán.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 12, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.